Bắt đầu từ 5 giờ sáng nay ngày 1 tháng 7, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang sẽ chính thức chuyển trạng thái sang giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 của Thủ tướng sau thời gian cách ly xã hội.
Việc thực hiện giãn cách xã hội gồm các nội dung chính: dừng các hoạt động hội họp, các sự kiện tập trung trên 10 người trong phòng, không tụ tập từ 5 người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện, yêu cầu thực hiện giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét giữa người với người tại các điểm công cộng.
Dừng tất cả các hoạt động lễ hội, văn hóa, thể thao, giải trí tại các địa điểm công cộng, các cơ sở tôn giáo, tín ngưỡng, thờ tự, dừng hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ trên địa bàn, cụ thể là nhà hàng ăn uống, khu vui chơi giải trí, karaoke, quán bar, quán game, internet, phòng tập thể thao.
Việc hiếu được tổ chức nhưng không tập trung quá 20 người, hạn chế việc di chuyển của người dân đến các địa phương khác, dừng các hoạt động giao thông công cộng trừ các phương tiện vận tải hàng hóa.